Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo kết luận của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Quốc Hùng.
Liên quan đến công tác thu hồi đất, giải phóng mặt bằng bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố cho phép Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn thực hiện chính sách hỗ trợ tạm cư.
Trong thời gian là 6 tháng để các hộ xây dựng nhà ở mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Chịu trách nhiệm phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân.
Khẩn trương chi trả tiền đối với các phương án đã có quyết định phê duyệt.
Bảo đảm đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Đối với các trường hợp thanh tra thành phố kết luận cấp giấy chứng nhận sai quy định.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn thu hồi các giấy chứng nhận đã cấp sai.
Đồng thời phê duyệt phương án bồi thường đất ở theo đúng hạn mức quy định của pháp luật về đất đai.
Đặc biệt, Ủy ban nhân dân thành phố cho phép Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Thực hiện chính sách hỗ trợ tạm cư trong thời gian 6 tháng để các hộ xây dựng nhà ở mới.
Về việc hướng dẫn điều tiết xe vận chuyển rác ra vào bãi rác khoa học không bị ùn tắc giao thông.
Ô nhiễm môi trường, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã lên phương án bố trí biểu đồ chạy xe theo từng khung giờ.